Nhằm hưởng ứng Ngày Hen Toàn cầu năm 2019 với chủ đề Chấm dứt bệnh hen suyễn.
Trung tâm Dị ứng Miễn dịch Lâm sàng Bệnh viện Bạch Mai thông báo.
Ngày 30 tháng 11 tới đây, các y bác sĩ của trung tâm sẽ khám, tư vấn và phát thuốc miễn phí.
Bệnh hen phế quản cho người dân khu vực Hà Nội và một số tỉnh lân cận.
Tại sự kiện, người dân tới khám sẽ được các bác sĩ của Trung tâm Dị ứng Miễn dịch Lâm sàng.
Khoa nhi, Bệnh viện Bạch Mai khám nội khoa, đo lưu lượng đỉnh kế, đo chức năng hô hấp.
Phát thuốc miễn phí cho các đối tượng mới được chẩn đoán mắc bệnh hen phế quản.
Theo phác đồ mới năm 2019 và đưa vào chương trình quản lý ngoại trú.
Những đối tượng đến khám là những người có ít nhất một trong các yếu tố nguy cơ sau.
Khó thở, thở khò khè, ho thay đổi theo thời gian và cường độ.
Nặng ngực, khó thở về đêm, khó thở khi thay đổi thời tiết.
Bản thân và gia đình đã từng mắc các bệnh liên quan đến.
Cơ địa dị ứng. Thời gian khám thứ bảy ngày 30 tháng 11 năm 2019.
Địa điểm tại hội trường lớn tầng 2 nhà P, Bệnh viện Bạch Mai, số 78 Giải Phóng, Đống Đa, Hà Nội.
Để đăng ký khám, vui lòng liên hệ theo số điện thoại 0867 629 324 hoặc.
Liên hệ trong giờ hành chính từ 7 giờ 30 đến 16 giờ 30 từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần.